Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Lệ và Thiếu tướng Phan Văn Sựng.
Chính ủy Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh tiếp xúc cử tri huyện Củ Chi và huyện Hóc Môn sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều cử tri bày tỏ đến kế hoạch mở cửa trường học trở lại để học sinh đến trường học trực tiếp.
Nhất là khi tình hình dịch bệnh trên địa bàn đã cơ bản được kiểm soát.
Trao đổi với cử tri, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nhìn nhận việc mở cửa trường học là vấn đề rất lớn, rất khó và rất quan trọng.
Nhất là đối với một thành phố có gần 1,7 triệu học sinh như thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua các cháu ở nhà học trực tuyến gây nhiều hệ lụy, không chỉ là không có phương tiện học trực tuyến.
Không được gặp gỡ bạn bè mà gia đình ở nhà cùng cháu nhỏ học hoặc học trực tuyến nảy sinh chuyện khác.
Như hình thành thói quen mới như nghiện game hay không giao tiếp trực tiếp sẽ lệch lạc đến phát triển nhân cách.
Việc này chưa có nghiên cứu đầy đủ.
Nhưng một số chuyên gia nói rằng nếu kéo dài sẽ không tốt, gây ra nhiều hệ lụy.
Lãnh đạo tp hcm cho biết, thời gian qua thành phố tuân thủ hướng dẫn của Bộ Y tế và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng thời giao Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo chuẩn bị điều kiện để mở lại trường học.
Bên cạnh đó, thành phố đã chỉ đạo xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Thí điểm mở lại cấp học 1, 2, 6, 9, 12 để có thể thực tiễn rút ra kinh nghiệm.
Hiện tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố có nhiều cải thiện, có nhiều vùng xanh.
Thành phố đang cố gắng thực hiện các tiêu chí trường học an toàn và xử lý tốt các tình huống có f.
Ông Phan Văn Mãi đề nghị huyện Củ Chi và huyện Hóc Môn nghiên cứu có thể tổ chức đưa học sinh trở lại trước.
Vì các xã thì dễ hơn ở các phường nội thành.
Hai huyện có thể tổ chức dạy học ở địa bàn cấp độ dịch thấp như cấp 1, cấp 2.
Trong tuần này, tp hcm sẽ làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Y tế để hoàn thiện kế hoạch mở lại cửa trường học.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm thông tin.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước ban hành công văn về việc phân loại cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Kể từ ngày 15 tháng 11 năm 2021.
Theo đó, Bình Phước hiện vẫn đang có nguy cơ dịch COVID-19 ở cấp độ 2.
Trong đó có 3 địa phương gồm thị xã Bình Long, thị xã Phước Long và huyện Chơn Thành có nguy cơ dịch cấp độ 3.
tám địa phương ở bình phước có nguy cơ dịch covid mười chín ở cấp độ ba
Hai gồm có huyện Đồng Phú, Hớn Quản, Bù Gia Mập, Bù Đốp, Bù Đăng, Lộc Ninh, Phú Riềng và thành phố Đồng Xoài.
Riêng thị xã Bình Long, Phước Long, huyện Chơn Thành có nguy cơ dịch cấp độ 3.
Về cấp xã, hiện tỉnh có 90 trên 111 xã có nguy cơ dịch ở cấp độ 2, 15 xã có nguy cơ dịch ở cấp độ 3 và 6 xã có nguy cơ dịch ở cấp độ 4.
Gồm phường Long Phước, phường Phước Bình, thị xã Phước Long, xã Thanh Lương, thị xã Bình Long.
Xã Đức Hạnh, huyện Bù Gia Mập, thị trấn Chơn Thành và xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành.
Cũng trong tuần qua, Bình Phước cũng ghi nhận số ca nhiễm tăng trên 100 ca một ngày, trong đó có nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trước diễn biến này, tỉnh Bình Phước cũng đã có đề án tăng cường khả năng cung ứng, sử dụng oxy y tế cho các cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đảm bảo cho tình huống có từ 1.000 đến 10.000 ca đang điều trị cho các bệnh viện, sở y tế, cơ sở y tế điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Theo thống kê từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Bình Phước, đến ngày 15 tháng 11 đã có 724.510 người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm phòng mũi 1 vaccine ngừa COVID-19.
Đạt tỷ lệ 95,3% và 424.817 người đã tiêm phòng mũi 2, đạt tỷ lệ 55,9%.
Hiện còn khoảng 36.000 người từ 18 tuổi trở lên chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Cùng với đó, Bình Phước cũng đang chuẩn bị cho việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho hơn 131.000 trẻ em từ 12 đến 17.
Cũng theo CDC Bình Phước, sáng ngày 16 tháng 11, Bình Phước đã ghi nhận thêm 76 ca nhiễm COVID-19 mới, trong đó có 43 ca nhiễm cộng đồng.
Hiện tổng số ca nhiễm tại Bình Phước đã tăng lên 3.641 ca, trong đó có 1.651 ca đang tiếp tục được điều trị.
Liên quan tới tình hình dịch tại thành phố Hà Nội, mới đây, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Địa phương đang cho F1 thuộc 4 nhóm đối tượng đặc biệt được cách ly ở nhà, gồm người già, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai và trẻ em.
Khi F1 sống ở chung cư, các hộ gia đình bên cạnh phải đồng ý thì cơ quan chức năng mới cho phép cách ly ở nhà, tránh hiện tượng người dân xung quanh phản đối.
Để cách ly tại nhà, gia đình F1 phải đáp ứng đủ các điều kiện như có phòng riêng, nhà vệ sinh riêng, có người chăm sóc, thu gom rác thải đúng quy định của Bộ Y tế.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội thông tin thêm, ngoài những điều kiện trên, nếu.
F1 ở chung cư và muốn cách ly tại nhà thì cần được sự đồng ý của gia đình bên cạnh.
Khi sống ở chung cư, những hộ bên cạnh phải đồng ý thì cơ quan chức năng mới cho phép cách ly ở nhà, tránh hiện tượng người dân xung quanh phản đối, ông Tuấn nói.
Trước đó trong kế hoạch thực hiện quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành ngày 29 tháng 10 nêu rõ.
Hà Nội áp dụng cách ly tại nhà đối với các trường hợp người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi.
Trẻ em có người chăm sóc, các F1 còn lại thực hiện cách ly tập trung theo đúng quy định.
Hiện nhiều quận huyện tại Hà Nội đã triển khai cho F1 là đối tượng đặc biệt cách ly tại nhà.
Tại quận Nam Từ Liêm tối ngày 15 tháng 11, ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận cho biết.
Địa phương đang cách ly gần 100 F1 tại nhà ở tất cả 10 trên 10 phường.
Các F1 đều được phường ban hành quyết định cách ly, có tổ COVID-19 cộng đồng, y tế, công an giám sát hàng ngày.
Gia đình F1 cũng phải đáp ứng đủ các điều kiện như có phòng cách ly riêng.
Nhà vệ sinh riêng, có người chăm sóc.
Những người nào đủ điều kiện, đủ tiêu chuẩn nói trên và lực lượng chức năng đã kiểm tra kỹ thì mới được cách ly tại nhà.
Trường hợp nào không đủ tiêu chuẩn sẽ phải đi cách ly tập trung, ông Tuấn thông tin.
Tại quận Hà Đông, đại diện Trung tâm Y tế quận thông tin từ đầu tháng 11.
Người cao tuổi, người có bệnh nền, người phụ nữ có thai, người dưới 18 tuổi, trẻ em là F1 đủ điều kiện như trên cũng được cách ly tại nhà.
Dịch COVID-19 bùng phát mạnh trở lại tại Hà Nội trong thời gian gần đây.
7 ngày qua, trung bình mỗi ngày thành phố ghi nhận 175 ca COVID-19, trong đó cao điểm nhất vào ngày 15 tháng 11 với 289 F0, 47 ca cộng đồng.
Số F0 tăng khiến số F1 cũng tăng lên đáng kể.
Tuy nhiên, Hà Nội chưa tính tới việc cho F1 không thuộc đối tượng đặc biệt cách ly tại nhà.
Theo Phó Giám đốc CDC Khổng Minh Tuấn, trước mắt, Hà Nội vẫn đủ nguồn lực cách ly tập trung F0, F1 như hiện nay.
Khi F0, F1 gia tăng đến mức độ nào đó mới tính đến việc cách ly tại nhà.
Thứ hai, đặc thù của thành phố Hà Nội là đất chật người đông, khác với các tỉnh, khó đảm bảo đủ an toàn khi cách ly tại nhà.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, diễn biến dịch tại thành phố Bắc Ninh đang có dấu hiệu phức tạp.
Chủ tịch thành phố Bắc Ninh ra quyết định 3186 tăng cường các biện pháp phòng chống dịch tại phường Văn Dương khi địa bàn này vừa xác định là vùng cam, cấp độ 3.
Thành phố cũng áp dụng phương thức phát phiếu đi chợ và bán hàng mang về.
Theo đó, dừng các hoạt động tập trung trong nhà.
Ngoài trời không quá 5 người cùng thời điểm tiệc cưới, liên hoan, đám hiếu, tổ chức tại nhà riêng tập trung không quá 20 người, không quá 48 tiếng.
Nhà hàng quán ăn chỉ được bán mang về, bắt buộc tạo mã QR dán tại nơi thuận tiện để khách quét mã khi ra vào, lắp đặt hệ thống camera giám sát, chủ quán, nhân viên phục vụ phải tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Ủy ban nhân dân phường thực hiện phát phiếu cho người dân đi chợ 2 ngày một lần đối với chợ truyền thống, các cơ sở kinh doanh dịch vụ, vũ trường, quán bar, karaoke.
Massage, bida ngừng hoạt động. Các cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ giảm ít nhất 50% công suất trong các trường hợp có khách lưu trú trước thời điểm cơ sở được xác định trong vùng cam, cấp độ 3.
Thời gian áp dụng các biện pháp trên từ 19 h ngày 15 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó, tỉnh Bắc Ninh ban hành quyết định áp dụng các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch tại huyện Quế Võ theo cấp độ 3, trừ xã Phương Liễu áp dụng các biện pháp chống dịch ở cấp độ 4, màu đỏ.
Theo Sở Y tế Bắc Ninh, từ 6 giờ ngày 14 tháng 11 đến 6 giờ ngày 15 tháng 11, toàn tỉnh ghi nhận 105 ca mắc mới COVID-19, trong đó thành phố Bắc Ninh 36 ca, huyện Thuận Thành 18 ca, huyện Quế Võ 49 ca, huyện Gia Bình 1 ca, 1 ca về từ vùng dịch.
Chuyển sang những diễn biến Covid mới nhất tại ổ dịch Lao Bảo, Quảng Trị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị vừa công bố 22 ca mắc COVID-19 đã xác nhận bằng xét nghiệm.
từ tối ngày mười năm tháng mười một huyện thuận thành huyện quế võ bốn mươi chín huyện gia bình một ca một ca về từ vùng dịch
Trong số này, số ca tại thị trấn vùng biên Lao Bảo, huyện Hướng Hóa chiếm một nửa và có đến 3 ca cộng đồng.
Trong khi đó, tại Đắk Rông, huyện miền núi thứ hai của Quảng Trị có 5 ca cộng đồng phát hiện hôm ngày 14 tháng 11, thì nay cũng có thêm 5 ca mới phát hiện tại các khu vực phong tỏa thuộc thị trấn Krông Klang.
Từ đầu tháng 11 đến nay, dịch COVID-19 bất ngờ bùng phát lại tại thị trấn Lao Bao, huyện Hướng Hóa, với hơn 60 ca COVID-19 phát hiện ngoài cộng đồng.
Ngành chức năng đã phát hiện rất nhiều biện pháp như test nhanh toàn thị trấn, tăng cường tiêm vaccine, lập bệnh viện điều trị COVID-19 quy mô 50 giường, dừng hoạt động vận tải, lập chốt chặn kiểm tra việc ra vào khu vực thị trấn.
Trao đổi với phóng viên, ông Đỗ Văn Hùng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Trị cho biết, địa phương đang dồn toàn lực để dập dịch COVID-19 tại thị trấn Lao Bảo, dự kiến khống chế được dịch trong vòng 10 ngày tới.
Bác sĩ Nguyễn Đức Thuận, Giám đốc Sở Y tế Lâm Đồng mới đây cho biết.
Số ca nhiễm COVID-19 ở Lâm Đồng tăng nhanh với 149 ca dương tính mới. Ngày hôm trước, ngày 15 tháng 11, ghi nhận 82 ca. Trên địa bàn tỉnh, thêm nhiều địa phương chuyển màu vàng, cam, đỏ, chỉ còn huyện Cát Tiên là vùng xanh.
Theo bác sĩ Thuận, từ 7 giờ ngày 15 tháng 11 đến 7 giờ ngày 16 tháng 11, toàn tỉnh ghi nhận thêm 149 ca nhiễm COVID-19, nâng tổng số ca nhiễm từ đầu dịch đến nay lên 1.353 trường hợp.
Số ca nhiễm mới được ghi nhận cụ thể.
Phố Đà Lạt 9 ca, huyện Đơn Dương 23 ca, huyện Đức Trọng 63 ca, huyện Lâm Hà 7 ca, huyện Đa Khoai 10 ca, huyện Bảo Lâm 2 ca, thành phố Bảo Lộc 6 ca, huyện Di Linh 8 ca và huyện Đa Tech 21 ca.
Tại thành phố Đà Lạt có 9 ca nhiễm COVID-19 mới, trong đó hai bệnh nhân phát hiện tại cộng đồng là các trường hợp F1 của bệnh nhân phát hiện tại tỉnh Đồng Nai.
Tiếp xúc lần cuối ngày 10 tháng 11 tại xã Trạm Hành, ngành y tế tiến hành lấy mẫu xét nghiệm phát hiện ông HPT, bí thư xã Trạm Hành dương tính.
Với COVID-19 và một ca ngụ tại phường 2 thành phố Đà Lạt. Hiện cả hai người này đang được điều trị tại Bệnh viện Nhi Lâm Đồng, sức khỏe ổn định.
Vì đã tiêm đủ 2 mũi vaccine phòng COVID-19. Liên quan đến bí thư xã Trạm Hành nhiễm COVID-19, cơ quan chức năng truy vết có hơn 50 người F1.
Đa số là cán bộ làm việc tại xã đang phải cách ly phòng dịch tại địa phương.
Ngoài ra tại Đà Lạt còn có 4 bệnh nhân là các F1 của bệnh nhân VVT liên quan ổ dịch tại xã Tân Thành, Lâm Hà đang cách ly tập trung.
Hai bệnh nhân là F1.
Liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại quán cà phê Trang, đường Hai Bà Trưng, Đà Lạt và một bệnh nhân có yếu tố về từ Tây Ninh.
Địa phương có ca nhiễm nhiều nhất là huyện Đức Trọng với 63 ca.
Cụ thể 16 bệnh nhân phát hiện tại cộng đồng ở xã Nong Tha Hạ, vùng đỏ liên quan đến các chuỗi lây nhiễm trước đó.
Có 3 bệnh nhân phát hiện tại cộng đồng ở Liên Nghĩa.
Ngoài ra có 43 trường hợp xét nghiệm cộng đồng test nhanh dương tính tại Noa Tho Hạ 40 ca, xã Hiệp Thạnh 1 ca và xã Liên Nghĩa 1 ca đang chờ kết quả PCR.
Tại Đạ Tẻh đã phát hiện thêm 21 bệnh nhân là các trường hợp F1 liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại thị trấn Đạ Tẻh vùng đỏ có 17 ca, Mỹ Đức 2 ca và xã Đạ Kho 2 ca đang cách ly tập trung.
Còn tại huyện Đạ Huoai tiếp tục ghi nhận 10 ca nhiễm COVID-19, trong đó có 9 trường hợp F1 liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại xã Đạ Huoai, vùng đỏ và xã Đạ Tồn, vùng đang cách ly tập trung.
Có một bệnh nhân có yếu tố dịch tễ về từ vùng dịch.
Tại huyện Đơn Dương tuy chưa có vùng đỏ nhưng ghi nhận thêm 23 ca nhiễm COVID-19 mới, trong đó 21 ca phát hiện trong cộng đồng.
Riêng thị trấn Thạnh Mỹ có 19 bệnh nhân, có một bệnh nhân có yếu tố dịch tễ về từ Bình Dương.
Ngoài ra, các địa phương thành phố Bảo Lộc, huyện Di Linh, Lâm Hà và Bảo Lâm ghi nhận nhiều ca nhiễm COVID-19 mới có yếu tố dịch tễ từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh về từ các địa phương ở Lâm Đồng.
Còn tại các tỉnh miền Tây, theo lãnh đạo các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long, người dân khu vực này đang sống chung với COVID-19.
Nên cần những biện pháp thích ứng an toàn để vừa phòng chống dịch, vừa làm việc, lao động, sản xuất.
Ngoài việc áp dụng 5K, độ phủ vaccine nhanh cho người dân miền Tây là biện pháp hữu hiệu nhất.
Để ngăn sự bùng phát của dịch, giảm dần ca bệnh nặng.
Theo thông tin cập nhật mới nhất, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu thông báo.
Địa phương có thêm 328 F, tăng 30 trường hợp so với ngày trước với 210 F cộng đồng.
Các khu vực phát hiện nhiều ca mắc nhất trong cộng đồng là thành phố Bạc Liêu 58 trường hợp.
Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ 11, huyện Vĩnh Lợi 19, Hòa Bình 21, thị xã Giá Rai 36, huyện Đông Hải 20.
Hồng Dân 20.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, tỉnh Bạc Liêu lên kế hoạch tiêm vaccine cho gần 58.000 học sinh lớp 6 đến.
Và trẻ em cộng đồng trong độ tuổi 12 đến 17 tuổi, thời gian từ 17 đến ngày 22 tháng 11.
Trong 24 giờ qua, Bạc Liêu có thêm 678 người được tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 và 3.814 người được tiêm mũi 2.
Toàn tỉnh đã có 551.074 người từ 18 tuổi trở lên được tiêm mũi 1, đạt 82,4%.
mũi hai đạt năm mươi hai bảy mươi chín
Theo quyết định mới về việc thích ứng với dịch bệnh COVID-19 của Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu áp dụng từ 16 tháng 11.
Người từ vùng dịch cấp 1, cấp 2 vào tỉnh không phải xét nghiệm, cấp 3, cấp 4 phải có giấy chứng nhận âm tính ncov.
Qua xét nghiệm real time PCR hoặc test nhanh kháng nguyên trong thời hạn 72 giờ.
Tại Sóc Trăng, Sở Y tế tỉnh vừa ghi nhận 376 F0 mới trong ngày 15 tháng 11, 146 ca cộng đồng.
Sóc Trăng vừa có thêm một cơ sở điều trị.
Covid mười chín, nâng tổng số lên 49, tổng cộng 4.871 giường.
Địa phương đang có điều trị cho 3.116 ca nhiễm nCoV, trong đó 768 ca dưới 16 tuổi.
Bệnh nhân 65 tuổi trở lên, 66 ca bệnh nặng, 6 ca thở máy xâm nhập.
Trong 24 giờ qua, Sóc Trăng tiêm 3.182 mũi 1 và 41.716 mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Ngoài ra thêm 291 người dưới 18 tuổi được tiêm vaccine.
cộng dồn là ba mươi một mũi một và bốn mươi một bảy trăm mười sáu mũi hai cho người từ mười tám tuổi trở lên
Tại Kiên Giang trong 24 giờ qua, tỉnh ghi nhận 396 F0 mới.
Nâng tổng số ca nhiễm nCoV từ 21 tháng 6 đến nay là 15.374 ca.
Riêng Phú Quốc có 36 ca, giảm 13 trường hợp so với ngày trước.
Theo Sở Y tế Kiên Giang, F0 mới toàn tỉnh tăng 72 ca so với ngày trước.
Nhưng ca nhiễm cộng đồng giảm.
F0 tăng cao chủ yếu trong khu cách ly, nhiều nhất là huyện Châu Thành, Kiên Hải và Kiên Lương.
Tại thành phố Phú Quốc, ngành y tế đã tổ chức tiêm đủ hai mũi.
Vaccine cho toàn bộ dân số và người lao động làm việc tại đảo từ 18 tuổi trở lên.
Bên cạnh đó, 100% học sinh cấp 3 và trường trung cấp Việt Hàn ở Phú Quốc đã được tiêm vaccine.
Tại Đồng Tháp, toàn tỉnh đã tiêm 1.816.400 liều, gồm 1.100.
Đạt 81,31% dân số, 712.699 mũi 2, tương ứng 52,4%.
Trong tuần qua, Đồng Tháp ghi nhận 2.580 F0 mới, trung bình 369 ca một ngày.
Đặc biệt những người mắc COVID-19 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Chiếm đến 96,62% số ca đang điều trị.
Tại An Giang, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh vừa ghi nhận thêm 482 F.
Số ca nhiễm trong cộng đồng toàn tỉnh giảm 56 ca so với ngày trước.
Huyện Châu Thành có 38 trường hợp liên quan ổ dịch tại công ty Samho.
Trong 15 lần nhận vaccine từ Bộ Y tế, An Giang có 2.472.440 liều.
đã tiêm hai một trăm năm mươi năm trăm ba mươi một liều
trong mười năm lần nhận vắc xin từ bộ y tế an giang có hai bốn trăm bảy mươi hai bốn trăm bốn mươi liều
Người từ 18 tuổi trở lên.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 và 2 của tỉnh lần lượt là 95,23% và 61.
Riêng ngày 15 tháng 11, An Giang tiêm 6.613 mũi 1, 59.027 mũi 2.
Tại Cần Thơ, 390 F0 mới được phát hiện trong 24 giờ qua.
địa phương này đã tiêm một hai trăm sáu mươi sáu tám trăm bốn mươi bảy mũi
trên một ba trăm chín mươi ba tám trăm sáu mươi năm liều vắc xin đạt gần chín mươi tỷ lệ mũi hai là ba mươi sáu
trong hai mươi bốn giờ qua an giang có hai sáu trăm mười ba sáu trăm mười ba liều
Đạt gần 90%, tỷ lệ mũi 2 là 36.
Trong 24 giờ qua, Cà Mau có 215 F0 mới với 105 ca cộng đồng vừa phát hiện tại huyện Cái Nước 53 ca.
Thành phố Cà Mau 29 ca, còn lại ở huyện Nam Căn, U Minh và Thới Bình.
Cà Mau còn tồn 310.243 liều vaccine trong tổng số 1.567.230 liều được Bộ Y tế phân bổ.
Khoảng 75% dân số tỉnh Cà Mau được tiêm vaccine phòng COVID-19, 857.399 người.
Trong đó người đủ 18 tuổi trở lên.
Được tiêm mũi 1 đạt gần 100%, mũi 2 gần 50%, 108.630 trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Tại Cà Mau được tiêm mũi 1 là 108.630 người, tỷ lệ gần 100%.
Tại tỉnh Khánh Hòa, mới đây, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa Đinh Văn Thiệu ký quyết định từ 0 giờ ngày 16 tháng 11.
Các cơ sở hoạt động kinh doanh, dịch vụ bar, pub, vũ trường, karaoke, phòng trà ca nhạc, câu lạc bộ hát với nhau.
Massage được hoạt động trở lại với điều kiện chỉ được tiếp người có thẻ xanh, thẻ vàng và tuân thủ nghiêm an toàn phòng chống dịch.
Chủ các cơ sở dịch vụ trên phải đáp ứng đầy đủ điều kiện, tiêu chí phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó các dịch vụ chỉ được đón người có thẻ xanh, thẻ vàng và hoạt động không quá 50% công suất.
Bắt buộc phải quét mã QR, chấp hành 5K.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa yêu cầu người dân thực hiện 5K khi ra khỏi nhà, hạn chế tập trung đông người.
Đối với hội nghị, hội thảo, văn hóa.
Nghệ thuật, tập thể dục thể thao, lễ hội, liên hoan, tiệc cưới, các hoạt động tôn giáo, tín ngưỡng.
Được phép triển khai nhưng không quá 100 người cùng thời điểm, bắt buộc phải quét mã QR.
Và phải được Ủy ban nhân dân cấp xã xem xét chấp thuận trước khi tổ chức.
Động thái trên được đưa ra sau khi tỉnh Khánh Hòa kết thúc giai đoạn 2 về kế hoạch thích ứng an toàn.
Trong phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, đến nay địa phương cơ bản kiểm soát được tình hình dịch COVID-19.
Tỷ lệ người 18 tuổi trở lên được tiêm mũi một vaccine đạt gần 99.
Số người đủ 18 tuổi được tiêm hai mũi vaccine đạt gần 90.
Từ 27 tháng 4 đến 15 tháng 11, tỉnh Khánh Hòa ghi nhận 10.432 ca nhiễm nCoV.
Trong đó có 9.049 bệnh nhân khỏi bệnh.
2 trên 9 huyện, thị xã, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới là Khánh Sơn và Trường Sa.
Thông tin cuối cùng của bản tin liên quan đến vụ việc xử lý vi phạm một quán karaoke ở Hà.
Theo đó, chủ quán karaoke có 4 nữ nhân viên mắc COVID-19.
Khiến hàng trăm người trở thành F1, vừa bị UBND huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh ra quyết định xử phạt hơn 29 triệu đồng.
Nguồn tin từ Ủy ban nhân dân huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị này vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính ông Hà Văn Toản, 58 tuổi.
Chủ quán karaoke An Hồng, huyện Nghi Xuân.
Vì các hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 và một số lĩnh vực khác.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 35 phút ngày 3 tháng 11.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an huyện Nghi Xuân kiểm tra hoạt động tại cơ sở kinh doanh karaoke An Hồng.
Tổ dân phố 1 thị trấn Xuân An do ông Toản làm chủ.
Qua kiểm tra, đoàn phát hiện cơ sở này vi phạm một số quy định.
Như không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke ngoài thời gian quy định từ 8 giờ đến 24 giờ hàng ngày.
Để người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy trong khu vực của mình quản lý.
Với những vi phạm trên, ông Toàn bị xử phạt tổng số tiền là 27,5 triệu đồng.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân huyện Nghi Xuân cũng buộc ông Toản phải nộp lại số tiền bất hợp pháp có được.
Do thực hiện hành vi kinh doanh dịch vụ karaoke ngoài khoảng thời gian từ 8 đến 24 giờ mỗi ngày.
với số tiền là 1,8 triệu đồng.
Trước đó tối ngày 11 tháng 11, ngành y tế huyện Nghi Xuân lấy mẫu test nhanh COVID-19.
Của năm nữ nhân viên phục vụ tại quán karaoke An Hồng cho kết quả 5 mẫu đều dương tính với COVID-19.
Xét nghiệm bằng phương pháp Real time PCR tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh.
Cho kết quả 4 mẫu dương tính với covid mười chín, một âm tính.
Theo điều tra dịch tễ, các ca bệnh trên đến quán karaoke phục vụ từ tháng 10 năm 2021.
Những người này cũng có lịch trình đi lại khá phức tạp, thường xuyên đi chợ.
Đến các quán ăn ở thành phố Vinh và huyện Nghi Xuân.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng đã truy vết được hơn 650 F1.
Hiện chùm bệnh tại quán karaoke An Hồng đã có 14 người mắc COVID-19.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin COVID-19 của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.